Nhằm thực hiện mục tiêu xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải trình Chính phủ bố trí 2.500 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách nhà nước trung hạn 2020-2025 để làm hàng rào đường gom.
tổng công ty đường sắt việt nam vừa kiến nghị bộ giao thông vận tải trình chính phủ bổ trí hai năm trăm linh tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách nhà nước trung hạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm để làm hàng rào đường gom
An toàn giao thông đường sắt. Trong nguồn vốn 2.500 tỷ đồng đề xuất bố trí nói trên, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam dự kiến trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2022 là 168 km đường gom, hàng rào cách ly với kinh phí khoảng 672 tỷ đồng.
Từ năm 2023 đến năm 2025 sẽ hoàn thành 469 km đường gom, hàng rào cách ly với kinh phí dự kiến 1.876 tỷ đồng.